Hoặc 0383 844 729. Tàu thuyền nào phát hiện và tìm kiếm được phi công sẽ được khen thưởng kịp thời. Chuyển sang những tin tức khác. Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt thêm 6 đối tượng có liên quan trong vụ truy sát kinh hoàng xảy ra trên địa bàn vào ngày 7 tháng 6 vừa qua.
Đồng thời tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, thì Công an tỉnh Phú Thọ cũng phát lệnh truy nã toàn quốc với Nguyễn Thùy, sinh năm 1977 ở thị xã Phú Thọ, Nguyễn Ngọc Thụ, sinh năm 1988 cùng ở địa chỉ.
Thùy và Thụ là hai kẻ chủ mưu trong vụ truy sát. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, xuất phát từ mâu thuẫn từ giữa Thụ và Nguyễn Tuấn Linh.
Nên Thụ đã nhờ đàn anh Nguyễn Thùy dẫn hàng chục thanh niên mang hung khí đến số nhà 258 phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ tấn công Linh.
Cuộc truy sát kinh hoàng đã khiến 3 người bị thương nặng.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ tiền giả đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang vào ngày hôm nay.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Phiến, 50 tuổi, ở phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 16 tháng 6 tại nhà Phiến, Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt quả tang đối tượng đang có hành vi tàng trữ 132 tờ tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng.
Đội quản lý thị trường số 6 thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với trạm thú y thị xã kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh thực phẩm tại phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài.
Cơ sở trên do ông Nguyễn Quốc Tuấn cùng địa chỉ là chủ hộ kinh doanh.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho đông lạnh của cơ sở chứa gần 800 kg sản phẩm động vật đông lạnh không có dấu kiểm dịch và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phần lớn sản phẩm động vật đã chuyển màu và bốc mùi hôi thối.
Một vụ vận chuyển hơn 1 tấn thịt lợn bẩn đã được đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định phát hiện vào đêm qua ngày 15 tháng 6.
Đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với các ngành chức năng phát hiện tại ngã tư đường Lê Đại Hành, Trần Quốc Toản, thành phố Quy Nhơn có 11 giỏ hàng vắng chủ.
Qua kiểm tra bên trong có hơn 1 tấn thịt lợn đã bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã thông báo tìm chủ số hàng trên.
Song cho đến chiều nay vẫn không có người nhận nên đã tiến hành tiêu hủy.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân